Trước tình hình dịch bệnh bạch hầu đang diễn biến phức tạp tại các tỉnh Tây Nguyên.
Hiện tỷ lệ tiêm chủng đã tăng lên đáng kể ở nhiều địa phương, không chỉ riêng khu vực có dịch.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh lân cận thì người dân đã chủ động tìm đến các địa điểm tiêm chủng.
Để thực hiện việc tiêm phòng vaccine.
Ngoài trẻ nhỏ thì số lượng người lớn tiêm chủng cũng tăng cao hơn.
Đây là tín hiệu đáng mừng vì người dân đã nâng cao ý thức hơn trong việc tiêm phòng.
Sau khi nhiều dịch bệnh truyền nhiễm bùng phát.
Đưa con đi tiêm theo đúng lịch hẹn.
Chị Hoàng Anh cũng đăng ký tiêm phòng cho mình hai mũi là cúm và bạch hầu để ngăn ngừa bệnh. Bây giờ dịch bệnh nó nhiều quá đó, cho nên tôi phải phòng ngừa cho tôi và phòng ngừa cho con tôi.
Những phụ huynh khác thì cũng ý thức hơn.
Việc tiêm phòng theo đúng lịch hẹn, tiêm đầy đủ các mũi nhắc lại cho con.
Chích cho con thường xuyên theo chỉ định của bác sĩ để phòng ngừa bệnh tật tốt hơn. Vaccine 6 trong 1 nè, rồi uống rota ngừa tiêu chảy nè, rồi sởi, quai bị, rubella, phế cầu, viêm não Nhật Bản, rồi vaccine cúm nữa. Tiêm phòng là biện pháp hữu hiệu để ngăn ngừa các bệnh truyền nhiễm.
Thời gian gần đây, một số bệnh bùng phát như bạch hầu, viêm não Nhật Bản.
Mà phần lớn những ca mắc đều chưa được tiêm phòng hoặc tiêm phòng không đầy đủ.
Ở những địa phương xảy ra dịch, ngành y tế đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Tổ chức các buổi tiêm phòng cho người dân, tăng cường công tác tuyên truyền về ý nghĩa, công dụng của tiêm phòng.
Nên đã phần nào cải thiện được ý thức chủ động tiêm phòng vaccine của bà con.
Trong chương trình tiêm chủng mở rộng thì những cái vắc xin thì chúng ta không thiếu.
Bên cạnh đó thì Bộ Y tế cũng đã chỉ đạo những cái địa phương, đặc biệt là những địa phương đã ghi nhận.
Những trường hợp bệnh cần phải có những cái rà soát những đối tượng để làm sao tránh bỏ sót, lập danh sách để có những cái kế hoạch tiêm bù, tiêm bổ sung. Tính từ khi có vaccine thì là cái tử vong bạch hầu cũng như số bạch hầu nó giảm hẳn. Do đó mà cái lâu dài vẫn làm sao khuyến cáo các con em là nên tiêm chủng đầy.
Đầy đủ. Còn những người lớn mà chúng ta chưa có tiền sử tiêm chủng đại đàn thì cũng có thể đi đến tiêm chủng ở các cơ sở có điểm tiêm chủng.
Tỷ lệ tiêm phòng tăng lên và người dân cũng dần ý thức được hơn trong việc tiêm phòng là tín hiệu đáng mừng.
Điều này sẽ góp phần thuyên giảm khả năng bùng phát dịch bệnh, nhất là các bệnh truyền nhiễm.